Bên hành lang Quốc hội cho ý kiến về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Các đại biểu hy vọng luật này khi được thông qua sẽ tạo nên bước tiến mới trong công cuộc đấu tranh với tham nhũng.
Từng bước làm trong sạch bộ máy quản lý nhà nước ở nước ta.
Hôm nay có rất nhiều ý kiến tranh luận ở hội trường cũng như là đóng góp.
Do đó tôi nghĩ là cần phải ban soạn thảo cần hết sức lắng nghe ý kiến đại biểu Quốc hội để chỉnh sửa.
Để chọn những phương án tối ưu nhất để khi ra đời thì luật tham nhũng thực sự phát huy hiệu quả.
Chứ không là sẽ lại rơi vào vòng xoắn luẩn quẩn.
Chúng ta vẫn chưa tìm ra được phương án hữu hiệu nhất để phòng chống cái tệ nạn nguy hiểm nhất của xã hội.
Cái quan trọng nhất trong tất cả cái giải pháp về phòng chống tham nhũng đó là tính minh bạch.
Cái tính công khai minh bạch tất cả những cái tài sản công.
Cụ thể như là chi tiêu ngân sách là phải công khai minh bạch.
Đưa lên trên toàn dân, trên mạng xã hội để dân biết thu chi đối với tài sản công.
Hiện nay chống tham nhũng trong khu vực tư và các quy định về kê khai tài sản trong khu vực tư.
Thì tôi nghĩ là cần phải tham khảo các cái kinh nghiệm thế giới.
Và làm từng bước và có một cái đánh giá tác động một cách kỹ lưỡng.
Bởi vì chúng ta đang khuyến khích lập nghiệp, đang khuyến khích cái việc phát triển sản xuất kinh doanh.
Nếu như là quá nhiều những cái ràng buộc.
Quá nhiều những cái.
Kiểm soát đối với hoạt động này thì tôi nghĩ là nó sẽ ảnh hưởng đến cái tinh thần khởi nghiệp.